Tiếp tục các hoạt động tại Hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao ASEAN lần thứ 52 và các hội nghị liên quan.
Chiều ngày 31 tháng 7, đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao.
Đã tham dự các hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao ASEAN Nga và Hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao ASEAN New Zealand.
Phát biểu tại các hội nghị, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh khẳng định coi trọng.
Và sẽ tích cực cùng các nước ASEAN mở rộng và làm sâu sắc hơn nữa quan hệ hợp tác nhiều mặt.
Cùng có lợi giữa ASEAN với Nga và với New Zealand.
Phó Thủ tướng chia sẻ quan ngại về diễn biến phức tạp trên thực địa ở Biển Đông.
Trong đó có các hành động đơn phương làm xói mòn lòng tin, đe dọa hòa bình.
Khẳng định lại các nguyên tắc đã được nhất trí của ASEAN, kêu gọi các bên kiềm chế.
Không sử dụng vũ lực và đe dọa sử dụng vũ lực, không có hành động làm phức tạp tình hình.
Gia tăng căng thẳng, đề cao luật pháp quốc tế, trong đó có Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982.
Thực hiện đầy đủ tuyên bố về ứng xử của các bên ở Biển Đông.
Và sớm hoàn tất bộ quy tắc ứng xử trên Biển Đông hiệu quả và thực chất, phù hợp với luật pháp quốc tế.
Các nước ghi nhận quan ngại của Việt Nam, nhất trí cần đề cao và tuân thủ luật pháp quốc tế.
Kiềm chế không có hành động làm gia tăng căng thẳng, gây phức tạp tình hình.
Không có lợi cho các nỗ lực đối thoại và xây dựng lòng tin.
Ủng hộ lập trường nguyên tắc và vai trò của ASEAN trong đóng góp duy trì hòa bình, an ninh và ổn định trên Biển Đông.
Cùng ngày, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh đã gặp song phương với Bộ trưởng Ngoại giao Lào Sạ Lởm Say Cô Mạ Xít.
Hai bộ trưởng nhất trí tiếp tục phối hợp chặt chẽ triển khai thỏa thuận giữa hai bộ.
Giai đoạn 2014-2020, phối hợp chặt chẽ để hoàn thành việc thực hiện thỏa thuận giải quyết vấn đề người di cư tự do.
Và kết hôn không giá thú trong vùng biên giới hai nước.
Thúc đẩy việc triển khai hội nghị tổng kết mô hình kiểm tra một cửa, một lần dừng tại cặp cửa khẩu quốc tế Lao Bảo, Đen Sa Văn.
Hai bên khẳng định tiếp tục phối hợp chặt chẽ trong các cơ chế khu vực và quốc tế.
Trong cuộc gặp với Bộ trưởng Ngoại giao Nhật Bản Taro Kono, hai bên đã thảo luận và đạt thống nhất cao.
Về các định hướng cũng như biện pháp cụ thể thúc đẩy quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng.
Vì hòa bình và thịnh vượng ở châu Á trên tất cả các lĩnh vực chính trị, ngoại giao, kinh tế, thương mại.
Đầu tư hợp tác phát triển, an ninh quốc phòng, giáo dục đào tạo, văn hóa và giao lưu nhân dân.
Tạo điều kiện cho doanh nghiệp Nhật Bản đầu tư và kinh doanh tại Việt Nam.
Hai bộ trưởng dành nhiều thời gian trao đổi về các vấn đề khu vực và quốc tế cùng quan tâm.
Như tăng cường hợp tác ASEAN Nhật Bản, Mekong Nhật Bản, tình hình bán đảo Triều Tiên.
Trong các cuộc gặp song phương, trao đổi về các vấn đề an ninh khu vực.
Việt Nam và các đối tác đã chia sẻ thông tin về tình hình Biển Đông hiện nay.
Cũng như quan điểm giải quyết các vấn đề bằng các biện pháp hòa bình.
Tuân thủ luật pháp quốc tế, nhất là Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982.